Xin gửi lời chào thân ái đến quý khán giả đang theo dõi chương trình Bí mật thành công.
Thưa quý vị, trong chương trình ngày hôm nay thì chúng tôi xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng tìm hiểu.
Một loại hình doanh nghiệp được xem là khá đặc thù cũng như là khá nhạy cảm.
Đó chính là công ty tư vấn pháp luật.
Và đến với chương trình hôm nay, chúng tôi xin được giới thiệu luật sư Nguyễn Thị Huyền Trang.
Giám đốc công ty luật Viên An.
Xin cảm ơn luật sư đã dành thời gian tham gia của chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.

Luật, cùng với đó là kỹ năng chuyên sâu từng lĩnh vực pháp lý riêng biệt. Thưa luật sư, trong nhiều bộ phim về tòa án thì người xem thường thấy là các luật sư bào chữa.
Vì bảo vệ quyền lợi của thân chủ mà dùng những lý luận cũng như là kẽ hở pháp luật.
Để cải trắng thành đen.
Theo quan điểm của luật sư thì mối quan hệ về sự bảo vệ quyền lợi của thân chủ.
Và sự thượng tôn pháp luật trong hoạt động thực tế nghề nghiệp của mình như thế nào?
Hoạt động nghề luật sư là một nghề nguy hiểm và cũng theo đó thì pháp luật cũng có.
Những cái.
Quy phạm pháp luật, những cái chế định và hành lang pháp lý để bảo vệ.
Những cái người luật sư hành nghề luật sư.
Tuy nhiên, ở một cái góc độ pháp lý khác thì cho dù mình là hành nghề luật sư.
Mình hiểu biết về pháp luật, nhưng cái việc thượng tôn và bảo vệ pháp luật.
Và phải tuân thủ pháp luật, đó là điều thiết yếu đầu tiên.
Và để hài hòa được lợi ích giữa lợi ích nhà nước bị xâm phạm.
Và lợi ích của thân chủ trong lúc đang bị quy kết.
Về một cái tội phạm hình sự thì luật sư là phải suy nghĩ rồi nghiên cứu.
Và đưa ra những cái pháp lý nó chặt chẽ và đúng với quy định của pháp luật.
Chứ không phải là lợi dụng cái kẽ hở của pháp luật để đổi trắng thành đen.
Và nếu như luật sư khi hành nghề mà lợi dụng cái kẽ hở pháp luật.
Không thượng tôn pháp luật để đổi trắng thành đen.
Thì chính bản thân người luật sư lại là người vi phạm pháp luật.
Nghề nào thì cũng đòi hỏi những tố chất riêng để dẫn đến những thành công.
Đối với người luật sư thì theo luật sư, những yếu tố nào là quan trọng?
Và tiên quyết để dẫn đến sự thành công.
Trong nghề luật sư thì cái yếu tố và điều kiện đầu tiên để có thể nói rằng.
Là dẫn đến cái kết quả là hoạt động của mình gọi là thành công của nghề nghiệp.
Đó là phải là thượng tôn pháp luật.
Cho dù là mình bảo vệ cho những cái thân chủ của mình.
Thì trong cái luật luật sư cũng như là bộ quy tắc đạo đức nghề nghiệp.
Đều có nói rằng là phải bảo vệ.
Quyền lợi ích tốt nhất cho thân chủ của mình.
Tuy nhiên, để đạt được cái tốt nhất đấy.
Thì mình phải là nghiên cứu và hiểu rõ pháp luật để quy định.
Khi đưa ra những cái lập luận, những cái quan điểm để bảo vệ cho thân chủ của mình.
Và chỉ có là những cái lập luận đó, những cái quan điểm đó.
Nó đúng với pháp luật quy định thì mới dẫn đến là sự thành công của nghề nghiệp của mình.
Mỗi vụ án khi mà tham gia tranh tụng bào chữa thì đều có những khó khăn khác nhau.
Tuy nhiên thì đối với những vụ án hình sự tham nhũng.
Thì lại có những khó khăn rất là khác biệt.
Khó khăn chồng chất khó khăn.
Như vậy thì luật sư có thể chia sẻ những khó khăn.
Khi mà tham gia tranh tụng bào chữa những vụ án như thế?
Trong vụ án hình sự tham nhũng.
Thì ở đây là cái người mà bị truy tố là người từng là có chức vụ quyền hạn.
Do đó ở một cái góc độ nào đấy thì họ là người hiểu biết về pháp luật.
Thường thì những cái.
Bị can, bị cáo bị truy tố về tội hành vi tham nhũng.
Là họ không thừa nhận cái hành vi của mình.
Đó là vi phạm pháp luật.
Và họ cũng không thừa nhận là mình có hành vi tham nhũng.
Theo quy định của pháp luật.
Thế thì khi hoạt động hành nghề của mình.
Với một bên là bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp của nhà nước.
Của những cái tổ chức cá nhân là bị xâm hại về lợi ích.
Do cái hành vi tham nhũng.
Một bên thì lại bảo vệ là quyền.
Lợi ích hợp pháp của chính cái thân chủ của mình.
Là đang bị buộc tội là có hành vi tham nhũng.
Vậy thì luật sư phải làm thế nào?
Để mà cái thân chủ của mình hiểu được.
Và cùng đồng hành với mình.
Giúp cho mình để là đạt được cái kết quả nó tốt nhất.
Và cũng là thân chủ của mình cùng với cả luật sư.
Để bảo vệ cái quy định của pháp luật.
Và đó cũng là cái bảo vệ cái nền pháp chế xã hội chủ nghĩa.
Đó là cái khó khăn đặc biệt.
Bào chữa trong vụ án hình sự tham nhũng.
Với lại những cái vụ án hình sự khác.
Vì đây là chương trình Bí mật thành công.
Thì chúng tôi rất là mong muốn luật sư Trang.
Có thể chia sẻ một chút xíu về bí quyết của mình.
Khi mà những luật sư trẻ đang theo dõi chương trình.
Hoặc là quý khán giả rất là yêu mến cái nghề luật sư.
Thì cái sự thành công riêng biệt của Luật sư Trang.
Mỗi người thì đánh giá và cho rằng cái thành công nó khác biệt.
Đầu tiên đó là những cái chia sẻ với lại thân chủ.
Nó phải là.
Một cái chia sẻ chân thành, nghiêm túc.
Và cái thứ hai cũng là góp phần để thành công.
Đó là gì?
Khi là mỗi một người mà bị truy tố về cái hành vi phạm tội của mình.
Thì thường ban đầu là họ không có nhận ra.
Hoặc là họ không chấp nhận.
Là cái hành vi đó là hành vi về tội phạm hình sự.
Tuy nhiên thì luật sư là phải chuyển hóa được tội phạm.
Đó thì từ cái chuyển hóa là tài liệu.
Rồi chuyển hóa pháp luật.
Rồi chuyển hóa.
Cái ý thức.
Rồi đến cuối cùng mới là gọi là chuyển hóa tội phạm.
Thì khi mình làm được cái việc đó.
Thì mình sẽ thành công.
Và vừa là bảo vệ được.
Là quyền lợi ích hợp pháp của thân chủ của mình.
Nhưng các cái quan điểm của mình đưa ra.
Cũng sẽ được các cơ quan tiến hành tố tụng họ chấp nhận.
Vì nó có căn cứ và nó phù hợp.
Nó đủ điều kiện với quy định của pháp luật.
Thì đương nhiên các cơ quan tiến hành tố tụng.
Họ sẵn sàng là đồng ý với cái quan điểm bào chữa của luật sư.
Và đó là cái bí quyết thành công của tôi.
Trong nhiều năm qua.
Cùng với sự phát triển của đất nước.
Thì mặt trái đi kèm.
Là nhiều những vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản quy mô lớn.
Của các doanh nghiệp, các tập đoàn.
Bên cạnh đó.
Còn là những vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Gây thất thoát tài sản công.
Mà người dân vẫn thường gọi với cái tên là.
Các đại án tham nhũng.
Có thể nói.
Những luật sư nhận lời bào chữa.
Cho những vụ án như thế này.
Là vô cùng nhạy cảm.
Và có thể nói.
Những luật sư tham gia bào chữa.
Những vụ đại án như thế.
Phải là những người hành nghề.
Rất có kinh nghiệm, năng lực và uy tín.
Luật sư đem đến cho thẩm phán, hội đồng xét xử.
Một cái góc tiếp cận mới.
Trong cái việc.
Một góc tiếp cận từ phía luật sư.
Trong cái việc nhìn nhận đánh giá chứng cứ.
Xác định nội dung vụ án.
Xác định sự thật khách quan.
Cũng như một cái góc tiếp cận.
Từ phía luật sư.
Trong việc áp dụng pháp luật để giải quyết.
Nhờ đó mà giúp cho.
Các thẩm phán và hội đồng xét xử.
Đưa ra được cái phán quyết.
Chính xác hơn.
Chính vì cái lẽ đó.
Cho nên đối với.
Chúng ta đấy.
Thì thực hiện cái chiến lược cải cách tư pháp.
Và xây dựng nhà nước pháp quyền.
Thì Đảng, Nhà nước ta.
Luôn luôn xác định.
Cái việc nâng cao vai trò.
Vị trí luật sư.
Trong cái tiến trình giải quyết.
Các cái vụ án.
Là điều hết sức cần thiết.
Và tôi cho rằng đó là một cái.
Hướng đi rất là đúng đắn.
Thưa luật sư.
Trong nghề luật sư bào chữa.
Mà trước đây thì người dân vẫn thường gọi.
Một cái tên trìu mến là Trạng Sư.
Theo như luật sư.
Thì nghề này trong bối cảnh.
Đất nước phát triển hiện nay.
Đặc biệt là thời đại được gọi là 4.0.
Thì nó có gì khác biệt so với trước đây hay không ạ?
Thật ra ấy.
Thì về bản chất.
Thì nó không khác.
Nhưng mà về cách thức thực hiện.
Rồi các cái điều kiện.
Để giúp cho cái người luật sư.
Hiện nay hay là trạng sư trước đây.
Nó thực hiện thì nó khác nhau.
Rất là nhiều.
Ví dụ như ngày xưa ấy thì luật sư.
Cũng phải viết tay.
Rồi không có các cái công cụ.
Là máy móc thiết bị khác hỗ trợ.
Bây giờ với cái thời đại 4.
Thì luật sư tác nghiệp.
Nó rất là tốt.
Rất là dễ dàng khi là cả mấy trăm.
Nghìn bút lục nó chỉ nằm trong cái USB.
Rất là nhỏ thôi. Đó.
Và ra tòa thì.
Mình được sử dụng máy vi tính.
Và các cái công cụ dụng cụ khác.
Để là có thể tìm.
Hồ sơ bút lục tài liệu bằng cái.
Kỹ thuật số ở cái hoạt động.
Của công ty luật Việt An.
Thì không chỉ là bào chữa.
Trong cái cho các cái.
Bị cáo, bị can, bị cáo.
Bị quy buộc về tội phạm hình sự.
Mà còn tư vấn ở các cái lĩnh vực.
Là về hành chính.
Rồi kinh doanh thương mại.
Dân sự khác nữa, cho nên là.
Cái quy phạm pháp luật thì phải được cập nhật.
Và phải được phổ biến.
Thì khi mà.
Thực hiện như vậy thì là.
Download tất cả các cái quy phạm pháp luật.
Ở trên các cái trang web.
Hoặc là ở.
Các cái cổng thông tin điện tử.
Của các bộ ngành khi mà họ ban hành.
Cái văn bản quy phạm pháp luật đó.
Rồi sau đó thì mình về mình triển khai.
Và mình có thể là sử dụng bằng cái.
Mạng nội bộ của công ty.
Hoặc là mạng xã hội.
Để truyền tải cho.
Cán bộ công nhân viên của mình.
Để thực hiện đó hướng dẫn.
Và tư vấn cho khách hàng.
Xin cảm ơn cuộc trò chuyện thú vị.
Của luật sư trong ngày hôm nay. Thưa quý vị.
Thông qua chương trình thì chúng tôi.
Mong muốn quý vị có một góc nhìn khác.
Về nghề luật sư trong thời đại.
4.0. Còn bây giờ xin chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.